Phát biểu ngày hôm nay trong buổi làm việc với tỉnh Tuyên Quang về tình hình kinh tế xã hội.
Việc thực hiện giải ngân vốn đầu tư công trên địa bàn, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đánh giá cao nỗ lực.
Của tỉnh Tuyên Quang trong 7 tháng đầu năm.
Mặc dù chịu tác động tiêu cực của dịch COVID-19 nhưng tỉnh vẫn đạt được các mục tiêu về tăng trưởng kinh tế.
Thu hút đầu tư nước ngoài và nhiều lĩnh vực quan trọng khác.
Tuy nhiên, việc giải ngân vốn đầu tư công của tỉnh còn thấp so với bình quân chung của vùng.
Phó Thủ tướng đề nghị thời gian tới tỉnh Tuyên Quang cần thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Trong việc chỉ đạo giải ngân vốn đầu tư công, nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền, ban quản lý dự án tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt để đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.